Cách xử trí các ca bệnh đột quỵ cấp liên quan tới COVID-19.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 phức tạp, đặc biệt là tại các vùng đang có dịch.
Việc xử lý các ca đột quỵ trên nền bệnh nhân COVID-19 cần được thực hiện nhanh chóng, chính xác, an toàn.
Liên quan đến vấn đề này, bác sĩ chuyên khoa 1 Trần Minh Thiệu đã có những chia sẻ và hướng dẫn trong các trường hợp khác nhau như sau.
Xử trí bệnh nhân đột quỵ âm tính với covid mười chín.
Hầu hết bệnh nhân đột quỵ có chỉ định lấy bỏ huyết khối cơ học gần như không thể chứng minh âm tính với COVID-19.
Tại các khu vực mà dịch bệnh đang diễn biến phức tạp, bệnh nhân âm tính giả cũng đã được báo cáo.
Trong những trường hợp như vậy, khuyến cáo sử dụng các trang bị bảo hộ cá nhân tiêu chuẩn cho ekip can thiệp.
Ví dụ như mũ phẫu thuật, bảo vệ mắt, áo choàng, găng tay bảo hộ, bao giày. 2.
Xử trí bệnh nhân dương tính với covid mười chín.
Với người đã được xác định dương tính với COVID-19 nên được điều trị với những biện pháp an toàn tối đa.
Các thủ thuật đặt hoặc rút ống nội khí quản, hút đờm dãi và hồi sức tim phổi.
Và một số thủ thuật khác có thể làm vung vãi dịch tiết đường hô hấp, tăng nguy cơ phơi nhiễm cho nhân viên y tế.
Trường hợp bệnh nhân đã được đặt nội khí quản, ít nguy cơ gây lây truyền sang ekip can thiệp hơn.
Vì sự thông khí của họ được quản lý trong một mạch kín.
Tuy nhiên, một sự gián đoạn nào đó của mạch kín này như do rò rỉ.
Thao tác hút đờm ống nội khí quản cũng có thể giải phóng thêm dịch tiết.
Do đó khuyến cáo nên sử dụng các quy trình chuẩn với ngưỡng thấp để đặt sớm ống nội khí quản.
Cho những bệnh nhân đột quỵ dương tính với COVID-19 trước khi vận chuyển đến phòng chụp mạch.
Để lấy bỏ huyết khối, lý tưởng là trong môi trường áp lực âm.
Một khi bệnh nhân đã được đặt nội khí quản được chuyển vào phòng can thiệp.
Tất cả ekip can thiệp nên mặc trang bị bảo hộ cá nhân tiêu chuẩn nâng cao tại mọi thời điểm.
Bao gồm mũ phẫu thuật, bảo vệ mắt, bộ áo choàng, găng tay, bao giày, mặt nạ.
95 hoặc mang máy cung cấp không khí sạch.
Khuyên các bác sĩ can thiệp và kỹ thuật viên X quang can thiệp nên mang giày bốt nếu có thể.
Để giảm thiểu lây nhiễm.
Tốt nhất, ekip can thiệp nên sử dụng khẩu trang N95 hoặc PAPR.
Còn mới cho mỗi lần xử trí bệnh nhân covid dương tính.
Trong điều kiện thiếu hụt trang bị bảo hộ, có thể là hợp lý khi đeo khẩu trang phẫu thuật chuẩn.
Bên ngoài khẩu trang N95, giảm thiểu số lượng nhân viên tham gia thủ thuật.
Và nên thực hiện theo các hướng dẫn chuẩn về sử dụng hoặc tái sử dụng mặt nạ N95.
Không nên rút nội khí quản cho bệnh nhân trong phòng can thiệp mạch.
Trừ khi trong môi trường có luồng khí áp lực âm.
Bệnh nhân nên được đưa đến phòng ICU cách ly để rút nội khí quản theo kế hoạch.
Với các biện pháp phòng ngừa tiếp xúc.
Đối với bệnh nhân chưa được chứng minh dương tính với covid mười chín.
Tầm soát sốt và các triệu chứng hô hấp nên là một phần của nội dung sàng lọc.
Cho tất cả bệnh nhân có thể được can thiệp thần kinh.
Cần xem xét đặt nội khí quản cho những bệnh nhân này trước khi chuyển đến phòng can thiệp mạch.
Đặc biệt, những bệnh nhân có yếu tố nguy cơ của đặt nội khí quản trong can thiệp.
Do thủ thuật lấy bỏ huyết khối là một kỹ thuật phụ thuộc thời gian.
Nên người nhà của bệnh nhân thường không sẵn sàng để cung cấp đầy đủ tiền sử bệnh tật.
Và bệnh nhân bị suy giảm tri giác không thể trả lời các câu hỏi sàng lọc.
Nên đối với những trường hợp chưa rõ nhiễm virus hay không.
Nên được xử lý như bệnh nhân có nguy cơ cao dương tính với covid mười chín.
Bên cạnh đó, cần chăm sóc tích cực người bệnh sớm và xem xét các quy trình liên quan.
Một số chiến lược bổ sung sau thủ thuật lấy bỏ huyết khối có thể được xem xét.
Để hỗ trợ và tối đa hóa công việc chăm sóc cho tất cả bệnh nhân trong bối cảnh quá tải.
Ở khoa ICU và đồng thời giảm nguy cơ cho nhân viên y tế.
Có thể sẽ không có đủ giường ICU trong các vùng dịch có tỷ lệ nhiễm cao COVID-19.
Nên một khi tình trạng nhiễm COVID-19 đã được xác định và bệnh nhân được rút nội khí quản.
Trong trường hợp cần thiết, nên chuyển bệnh nhân hậu thủ thuật không biến chứng ra khỏi ICU càng sớm càng tốt.
Sau đó xem xét nguyên nhân đột quỵ, đánh giá dự phòng và áp dụng các quy trình tích cực nhưng an toàn.
Để phục hồi bệnh nhân sau thủ thuật có thể được thực hiện ở các khu điều trị nội trú khác.
Để tối đa hóa công suất giường ICU.
Nhờ vậy, khả năng hồi phục của bệnh nhân sau thủ thuật lấy huyết khối sẽ phụ thuộc nhiều vào bối cảnh ngoài ICU.